Lợi dụng lúc nạn nhân bị say rượu té ngã, hai đối tượng đã giả người chạy xe đưa nạn nhân về nhà rồi khống chế cướp tài sản.
Với hành vi trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Nguyễn Ngọc Sang, 28 tuổi.
Chú thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang và Huỳnh Văn Cơ, 37 tuổi, chú huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 1 giờ ngày 17 tháng 3 năm nay, Sang và Cơ đang chở nhau bằng xe máy đi trên đường.
Phát hiện anh Đỗ Ngọc Nhàn ở xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá điều khiển xe máy chạy đến gần chỗ Sang và Cơ thì bị té ngã do say rượu.
Thấy vậy Sang và Cơ đỡ anh Nhàn đứng lên bảo đưa về nhà hộ. Sau đó Cơ điều khiển xe máy của anh Nhàn chở anh Nhàn ngồi giữa, Sang ngồi phía sau.
Đến đoạn đường thuộc ấp Thạnh Bình, xã Thạch Lộc, huyện Châu Thành, lợi dụng đêm khuya vắng, Cơ và Sang đẩy anh Ngàn ngã xuống đất.
Cơ lấy con dao trong túi khống chế anh Nhàn, lấy đi chìa khóa xe, một điện thoại di động và khoảng 300.000 đồng cùng với chiếc xe máy của anh Nhàn.
sau đó cả hai chạy xe máy vừa cướp được đến thành phố rạch giá đem cầm được mười triệu đồng chia nhau tiêu xài thì bị công an phát hiện bắt giữ